Tỉnh ủy Lai Châu tổ chức hội nghị tổng kết 15 năm thực hiện nghị quyết số 37 của Bộ Chính trị.
Về phương hướng phát triển kinh tế xã hội và bảo đảm quốc phòng an ninh vùng Trung Du và miền núi Bắc Bộ đến năm 2020.
Đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Kinh tế Trung ương.
Trưởng ban chỉ đạo tổng kết nghị quyết 37 dự và phát biểu chỉ đạo.
Tại hội nghị, đồng chí Nguyễn Văn Bình đánh giá cao những kết quả mà Lai Châu đã đạt được.
Sau 15 năm thực hiện nghị quyết số 37 của Bộ Chính trị.
Kinh tế của tỉnh Lai Châu phát triển khá, tốc độ tăng trưởng kinh tế cao.
GRDP bình quân đầu người đạt 33 triệu đồng, tăng 12,7 lần so với khi bắt đầu thực hiện nghị quyết.
Tốc độ tăng trưởng kinh tế bình quân đạt 11,75% một năm.
Đồng chí Nguyễn Văn Bình yêu cầu tỉnh Lai Châu cần xác định thế mạnh lợi thế của tỉnh và các địa phương lân cận.
Để tận dụng đầu tư cho phát triển kinh tế, tập trung vào phát triển kinh tế rừng và trồng một số loại cây ăn quả dược liệu.
Phù hợp với thổ nhưỡng của địa phương để phát triển kinh tế mũi nhọn.
Đặc biệt quan tâm đến công tác đào tạo con em là đồng bào dân tộc thiểu số để tạo nguồn lực cho tỉnh.
Chú ý đến công tác dân tộc tôn giáo để bảo đảm an ninh chính trị ngay từ cơ sở.
Đối với những kiến nghị của Lai Châu, đồng chí trưởng Ban Kinh tế Trung ương ghi nhận, giao các cơ quan nghiên cứu.
Đồng thời chuyển ý kiến kiến nghị đến các bộ ngành liên quan và chính phủ để xem xét giải quyết.